Kính chào quý vị đang đến với An ninh ngày mới. Trái ngược với thời tiết miền Bắc vẫn tương đối dễ chịu trong ngày hôm nay thì người dân Tây Nam Bộ lại đang phải đón một đợt triều cường gây ngập úng tại nhiều khu vực, khiến cho sinh hoạt gặp rất nhiều khó khăn. Vâng thưa quý vị, nước tràn vào nhà, giao thông bất lợi vì nước dâng cao ngập tới nửa bánh xe. Triều cường tăng cao, nước mặn cũng đẩy vào các